Làng hữu nghị Việt Hàn ở tỉnh Phú Yên đã giúp cho nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số có được chỗ ở ổn định. Cùng với các chương trình mục tiêu quốc gia.
Dự án làng hữu nghị Việt Hàn nhằm hướng đến mục tiêu chăm lo đời sống cho nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Làng hữu nghị Việt Hàn được khởi công xây dựng từ giữa tháng 12 năm 2019, mới hoàn thành và đưa.
Và sử dụng, công trình gồm 20 căn nhà, diện tích mỗi căn hơn 56 m2, tổng mức đầu tư trên 1,4 tỷ đồng.
Kể cả hạ tầng kỹ thuật do Quỹ trao đổi văn hóa châu Á tài trợ. Bây giờ làm gì cất nổi một cái nhà cho ngon ở, tiền bạc ở đâu có, không có. Mà đất đai cũng đâu có, mà có đất đai bán cất cũng không có đủ. Trời mưa dột ướt.
Không có chỗ ngủ. Bây giờ đây có cái nhà rồi mừng. Nhà nước cho cái nhà mừng ở. 20 hộ dân được hỗ trợ nhà ở tại đây đều là những gia đình người đồng bào dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh khó khăn, nhà ở tạm bợ, quanh năm làm thuê kiếm sống, giờ có được nhà mới khang trang xây.
Liền kề nhau, gắn kết thêm tình làng nghĩa xóm, niềm vui của họ như được nhân đôi.
Làm ăn phát triển kinh tế cũng như là giúp góp phần cho địa phương thực hiện tốt cái chính sách an sinh xã hội cũng như là cái công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương trong cái thời gian tới. Làng hữu nghị Việt Hàn tại xã Hòa Hội, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên là một trong 5 làng hữu nghị.
Việt Hàn được xây dựng tại Việt Nam. Đây không chỉ là biểu tượng của mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa.
Việt Nam và Hàn Quốc mà còn góp phần đảm bảo an sinh xã hội cho người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tạo động lực để họ nỗ lực vươn lên thoát nghèo bền vững.